Liên quan đến vụ việc một phụ nữ tử vong khi tiến hành phá thai tại một cơ sở y tế tư nhân nằm trên địa bàn thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận.
Bộ Y tế vừa có công văn yêu cầu Sở Y tế Ninh Thuận xác minh và báo cáo trước ngày 29 tháng 11.
Trước đó vào ngày 19 tháng 11, một người phụ nữ đã tìm đến cơ sở y tế của bà Vũ Thị Lâm, ngụ ở phường Thanh Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận để nạo phá thai.
Tuy nhiên trong quá trình thực hiện thì nạn nhân đã bị tai biến, mất máu quá nhiều.
Chủ cơ sở đã đưa nạn nhân đến Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận để cấp cứu nhưng không qua khỏi.
Theo cơ quan điều tra, cơ sở này đã bị đình chỉ hoạt động từ năm 2011 do không bảo đảm được các quy định chuyên môn.
Tuy nhiên, chủ cơ sở vẫn lén lút hoạt động, tìm mọi cách qua mặt cơ quan chức năng.
Tình trạng nạo phá thai tại các cơ sở chui không được cấp phép đã từng xảy ra những sự cố nghiêm trọng, thậm chí là tử vong.
Tuy nhiên, vì nhiều lý do khác nhau nên người dân vẫn tìm đến các cơ sở này thay vì vào các bệnh viện, trung tâm y tế chính thống.
Điều này chỉ giải quyết về mặt tâm lý nhưng lại gây ra nhiều rủi ro, ảnh hưởng đến sức khỏe của thai phụ.
Thai phụ mà có quyết định là bỏ thai thì mà không có đến các cái cơ sở y tế mà được kiểm soát á, mà đi phá thai chui á, thì hết sức là nguy hiểm.
Ví dụ như đối với cái cuộc phá thai đó có thể là nó sẽ bị băng huyết nè, nó có thể bị nhiễm trùng nè.
Nó có thể nó bị sót những cái thành phần của thai ở trong đó và nó dẫn đến nhiễm trùng tử cung.
Rồi sốc nhiễm trùng huyết rất là nguy hiểm và nó có thể dẫn đến là đe dọa tính mạng của thai phụ.
Cơ quan chức năng cần tăng cường ra soát, kiểm tra, xử lý các cơ sở nạo phá thai chui hoạt động lén lút trên địa bàn mình.
Đồng thời truyền thông đến người dân nên đến các cơ sở y tế uy tín, chính thống.
Được cấp phép hoạt động khi có nhu cầu khám, tiến hành làm các can thiệp y khoa.